Sau sự cố sạt lở đất đá trên đèo Bảo Lộc làm ách tắc giao thông cục bộ tuyến quốc lộ 20.
Cùng với công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, tỉnh Lâm Đồng cũng tập trung đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố sạt lở.
Và cho đến trưa ngày hôm nay, đèo Bảo Lộc đã chính thức thông xe trở lại hai chiều.
Ngay sau sạt lở xảy ra, Công an tỉnh Lâm Đồng cùng các ngành chức năng, chính quyền các địa phương đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Tiến hành giải phóng hơn 200 mét đường bị vùi lấp bởi hơn 32.000 mét khối đất đá.
Sau 2 ngày đêm giải phóng hiện trường, vào trưa ngày hôm nay các phương tiện có thể lưu thông hai chiều bình thường trên đèo Bảo Lộc.
Theo dự báo trong những ngày tới, khu vực tỉnh Lâm Đồng sẽ tiếp tục có mưa lớn.
Công an tỉnh Lâm Đồng và các ngành chức năng tiếp tục tập trung ứng trực 100% lực lượng phương tiện.
Hoạt động tối đa công suất để nối lại giao thông trên đường đèo Bảo Lộc.
Cũng như đảm bảo giao thông thông suốt trên các cung đường ra vào tỉnh Lâm Đồng.